Micro Dragon là bước đột phá trong nghiên cứu và ứng dụng công nghệ vũ trụ.
Việc có ảnh vệ tinh sẽ giúp Việt Nam kịp thời dự báo chính xác về thiên tai, bão lũ, úng ngập.
Ghi nhận tại hiện trường, do vụ cháy xuất phát tại khu vực giữa sườn đồi dốc cao, lan rộng ra khu vực rừng già nên các lực lượng gặp nhiều khó khăn trong công tác chữa cháy.

ghi nhận tại hiện trường do vụ cháy xuất phát tại khu vực giữa sườn đồi dốc cao làm rộng ra khu vực giữa sườn đồi dốc cao làm rộng ra khu vực cháy
Không chỉ sức khỏe thể chất bị tàn phá nghiêm trọng, người nghiện game còn gánh chịu những hậu quả khôn lường về mặt tinh thần.
Họ không còn hứng thú học tập và cuộc sống xung quanh, từ đó dễ mắc các chứng trầm cảm, lo âu, mất tự tin, dễ bị kích động.
Thời lượng chơi cũng như tần suất chơi thì ngày càng tăng, ngày càng ưu tiên cái việc chơi game đó.
Người bệnh bị mất hết những cái sự quan tâm và thích thú trước đây.
Khi mà ngừng lại là người ta có những cái triệu chứng rất là khó chịu.
Chẳng hạn như là mất ngủ rồi buồn chán rồi hồi hộp.
Rồi là hay cáu kỉnh, mất tập trung công việc, rồi mệt mỏi, vân vân.
Rất là nhiều cái triệu chứng mà phần lớn nó là những cái triệu chứng của trầm cảm, lo âu và những cái ảnh hưởng tiêu cực về mặt nhận thức.
Theo các chuyên gia, số người chơi game đang ngày càng gia tăng.
Kéo theo đó là số ca mắc nghiện game.
Người sử dụng 3 đến 4 tiếng mỗi ngày để chơi game kéo dài trong một năm đã được coi là nghiện game.
Không chỉ dẫn tới tình trạng thiếu tập trung.
Về lâu dài dẫn đến suy giảm.
Trí nhớ, nghiện game còn là nguyên nhân gây ra các bệnh về mắt, đau cổ tay, đau lưng do ngồi lâu cùng tư thế và nhìn lâu vào màn hình.
Các chuyên gia khẳng định nghiện game còn khó cai và điều trị hơn nghiện ma túy.
Một trẻ nghiện game trở về cuộc sống bình thường không hề dễ dàng.
Đặc biệt trẻ bị ảnh hưởng tâm lý nên rất khó hồi phục.
Vì vậy, các bậc phụ huynh ngay từ bây giờ cần có sự quan tâm trao đổi nhiều hơn nữa tới con em mình để tránh cho những sự việc đáng tiếc xảy ra khi quá muộn. Thưa quý vị và các bạn, kháng kháng sinh là vấn đề khiến cả
Trong khi nhiều quốc gia phát triển sử dụng kháng kháng sinh thế hệ 1 vẫn hiệu quả, thì Việt Nam đã phải dùng tới kháng sinh thế hệ 3 và 4.
Đáng lo ngại hơn, nước ta đã xuất hiện một số loại siêu vi khuẩn kháng tất cả các loại kháng sinh.
Điều này đang thực sự là mối đe dọa đáng sợ cho việc điều trị bệnh tật.
Khi mà chúng ta sử dụng một kháng sinh thì các vi khuẩn nó luôn luôn có một cái tỷ lệ nào đó nó xảy ra các cái đột biến kháng kháng sinh.
Và nếu như mà chúng ta điều trị tốt, chúng ta sử dụng thuốc một cách hợp lý.
Thì chúng ta loại bỏ được cái đợt vi khuẩn đấy.
Tuy nhiên nếu như chúng ta sử dụng nó không hợp lý.
Thì chúng ta sẽ diệt được những cái con vi khuẩn mà nó còn nhạy cảm.
Mà chúng ta chọn lọc còn lại những con mà nó có những đột biến khác.
Và quá trình ấy xảy ra lâu dài thì nó sẽ hình thành nên một cái chủng kháng sinh mới.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa Việt Nam vào nhóm các nước có tỷ lệ kháng kháng sinh cao nhất thế giới.
Việt Nam cũng thuộc nhóm nước sử dụng nhiều kháng sinh.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết.
Việc sử dụng thuốc tại Việt Nam trong 30 hoạt chất có chi phí nhiều nhất năm 2017.
Tại các bệnh viện là 34.500 tỷ đồng.
Thì kháng sinh chiếm phần lớn, khoảng 30% tổng chi thuốc.
Tình trạng kháng kháng sinh bắt nguồn từ thói quen mua thuốc không cần đơn của người dân.
Thậm chí các bác sĩ cũng sử dụng kháng sinh không hợp lý.
Thứ nhất là hiện nay người dân là luôn luôn có xu hướng đi khám bệnh.
Nhưng mà khi cần kê đơn thì không cần phải gặp bác sĩ.
Mà chỉ cần đi ra nhà thuốc và nói các triệu chứng là có thể đơn giản mua được thuốc ngay.
Cái điều thứ hai là vấn đề là sử dụng kháng sinh một cách bừa bãi, không cần biết căn nguyên.
Cái thứ ba là vấn đề cái kiến thức của người dân.
Những kiến thức cơ bản khi ta sử dụng kháng sinh phải đủ liều, đúng đường dùng.
Cũng như là phải sử dụng có những cái thời gian một cách nhất định.
Thường chỉ sử dụng 1-2 ngày, người bệnh thấy ổn định thế là tự không dùng nữa.
Nếu kháng thuốc, người bệnh phải nằm viện lâu hơn và tỷ lệ tử vong tăng ở tất cả các nhóm tuổi.
Không chỉ làm mất đi cơ hội sống của người bệnh, kháng kháng sinh còn đặt ra những thách thức điều trị bệnh trong tương lai.
Cũng như ảnh hưởng rất lớn đến kinh tế và sự phát triển chung của xã hội.
Mặc cho những nguy hại từ kháng kháng sinh được nói đến rất nhiều.
Nhưng thực tế việc lạm dụng kháng sinh vô tội vạ vẫn chưa có chiều hướng khả quan hơn.
Bên cạnh vấn đề kê đơn kháng sinh của các bác sĩ.
Cũng cần có các biện pháp chấn chỉnh, thì việc tự làm thầy thuốc của người dân là nguyên nhân chính khiến cho tình trạng kháng kháng sinh đang ngày càng trầm trọng.
Mặc dù đã triển khai nhiều biện pháp, thế nhưng việc dễ dàng mua thuốc không cần đơn vẫn còn phổ biến và từ đó trở thành thói quen tự làm thầy thuốc của người dân.
Quản lý việc mua bán thuốc mà không cần đơn là yếu tố tối quan trọng để ngăn chặn tình trạng kháng kháng sinh đang ngày càng gia tăng.
Với cả một bốn viên Efferalgan hạ sốt. Không cần đơn, thậm chí không cần hỏi người mua đang điều trị căn bệnh gì, chỉ cần tên thuốc là lập tức có ngay.
Từ năm 2009 đến hết năm 2018, số lượng thuốc kháng sinh ở Việt Nam bán ra cộng đồng đã tăng gấp 2 lần.
Có tới 88% kháng sinh tại thành thị được bán mà không cần kê đơn. Ở nông thôn, tỷ lệ này lên.
dễ lắm tôi ra tôi chỉ nói tên thuốc là người ta bán cho tôi thôi người ta cũng chả hỏi đơn hay là hỏi cái gì cả
Tôi chỉ nói tên thuốc là người ta bán cho tôi thôi, người ta cũng chả hỏi đơn hay là hỏi cái gì cả.
Trên thực tế, việc tự ý điều trị bệnh đã trở thành thói quen ăn sâu vào người dân nước ta bởi tâm lý ngại.
Ngại đi khám, ngại chờ đợi và thế là cứ lần trước uống thuốc gì, lần này uống thuốc đấy.
Dấu hiệu giống nhau thì uống thuốc giống nhau mà không cần biết tác dụng, liều lượng của thuốc ra sao.
Thế nhưng có một vấn đề thấy rõ, nếu người dân mua nhưng nhà thuốc không bán thì cũng không thể hình thành thói quen như vậy được.
một người bệnh kể cả khi chúng tôi đi sang nước ngoài khi bị ốm
Một người bệnh kể cả khi chúng tôi đi sang nước ngoài khi bị ốm.
Không thể nào mà chỉ mua một viên kháng sinh mà không có đơn cả.
Và khi bạn đến nhà thuốc thì bạn sẽ thấy đấy, sẽ có rõ ràng là cái danh mục thuốc bắt buộc phải bán khi có đơn của thầy thuốc.
Cái vấn đề dược là rất là quan trọng.
Cơ quan dược cũng như phải phối hợp với cơ quan quản lý phải giám sát để đảm bảo.
Thứ nhất là người bệnh phải được nhận điều trị một cái thứ thuốc đúng.
Thứ hai là cái vấn đề thuốc không được mua một cách bừa bãi và ở bất kể một nhà thuốc nào mà không cần có đơn của người thầy thuốc.
Mặc dù Bộ Y tế đang nỗ lực thực hiện liên thông kết nối các cơ sở bán thuốc nhằm quản lý chất lượng thuốc, số thuốc bán ra.
Nhưng quản lý việc mua bán thuốc không kê đơn, công bằng mà nói còn nhiều khó khăn.
Đó là số cơ sở bán thuốc nhỏ lẻ rất nhiều và khó khăn ở chính sự hợp tác của người dân.
Vì vậy, muốn ngăn chặn việc mua bán thuốc không cần đơn, rõ ràng cần có sự vào cuộc của tất cả các ban ngành liên quan.
Bên cạnh việc tuyên truyền cho người dân phải liên tục kiểm tra các quầy thuốc.
Không chỉ là xử phạt hành chính mà cần có cơ chế xử phạt nghiêm khắc khi phát hiện sai phạm mới đủ sức gian đe.
Những biện pháp kiểm soát chặt chẽ cần mang tính thường xuyên, liên tục và lâu dài.
Bởi chỉ khi quản lý được việc mua bán thuốc tự phát thì tình trạng kháng kháng sinh ở nước ta mới có thể giảm thiểu.
Ngăn chặn mối đe dọa kháng kháng sinh diễn ra không chỉ là trách nhiệm của các ngành chức năng mà là của toàn xã hội.
Bản thân mỗi người cần có những hiểu biết nhất định về việc sử dụng kháng sinh.
Không nên sử dụng kháng sinh bừa bãi, không theo sự chỉ dẫn của bác sĩ.
Đến đây phần tin trong nước cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế đáng chú ý trong phần bản tin GMT +7 qua phần trình bày của biên tập viên Thanh Quyên.
Xin cảm ơn chị Khánh Thư.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay thế giới có những sự kiện nào nổi bật đáng chú ý?
Hãy cùng chúng tôi đến với phần điểm tin chính ngay sau đây.
Sau đây là thông tin chi tiết.
Iran đang bắt đầu làm dầu urani từ 3,67% hiện nay lên mức có thể đáp ứng nhu cầu của các nhà máy điện hạt nhân.
Sau khi các cường quốc châu Âu tham gia ký kết thỏa thuận hạt nhân đã bỏ lỡ thời hạn 60 ngày.
Để bù đắp cho những tác động tiêu cực từ việc Mỹ đơn phương rút khỏi thỏa thuận này.
Bước đi quyết liệt của Iran được cho là sẽ tạo thêm áp lực cho mối quan hệ với Mỹ.
Cũng như đẩy căng căng thẳng tại Trung Đông.
Trong cuộc họp báo chung ở Tehran, các quan chức của Iran nêu rõ.
Sau mỗi 60 ngày, Iran sẽ có thêm một bước cắt giảm cam kết hạt nhân nếu như các nước tham gia thỏa thuận.
Không có hành động cụ thể để bảo vệ Iran trước những đòn trừng phạt của Mỹ.
Tuy nhiên, nước này vẫn để ngỏ cánh cửa đối thoại.
Tôi hy vọng trong những ngày tới, với những quyết định đã được đưa ra giữa Iran và các bên ký kết khác trong thỏa thuận.
Chúng tôi sẽ có thể có các sáng kiến và ý tưởng giúp mở ra các cuộc đối thoại và đàm phán mới.
Động thái của Iran cho thấy.
Họ rất kiên quyết với lộ trình đã tuyên bố trước đó.
Tuy nhiên, việc làm của Tehran đã đặt thỏa thuận hạt nhân rơi vào tình thế nguy hiểm.
Và có nguy cơ đổ vỡ bất cứ lúc nào.
Dư luận thế giới đã có những phản ứng sau khi Iran tuyên bố chính thức nâng mức làm giàu urani.
Vượt ngưỡng cho phép của thỏa thuận hạt nhân.
Người phát ngôn Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế cho biết.
Các thanh sát viên của cơ quan này tại Tehran sẽ báo cáo về trụ sở ngay khi xác nhận thông báo của Iran.
Trong khi đó, phía Nga cho rằng đòi hỏi của Iran liên quan tới mục tiêu duy trì thỏa thuận là thỏa đáng.
Song kêu gọi Tehran kiềm chế hành động có thể làm phức tạp thêm tình hình.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu lại nhấn mạnh việc Iran nâng mức làm giàu urani là một động thái nguy hiểm.
Đồng thời kêu gọi Pháp, Anh và Đức áp đặt các biện pháp trừng phạt chống Iran.
Ngoài ra, Pháp cũng chỉ trích hành động của Iran là vi phạm các cam kết tại Viên Áo hồi năm 2015 về chương trình hạt nhân.
Hơn lúc nào hết thì dư luận khu vực hy vọng các bên liên quan đến thỏa thuận hạt nhân.
Kể cả Iran, cần kiềm chế những hành động làm gia tăng căng thẳng, hướng tới đối thoại trên cơ sở bình đẳng.
Tôn trọng lợi ích của nhau để tìm ra các giải pháp mà các bên có thể chấp nhận được.
Xin được chuyển sang một thông tin khác, ít nhất 6 người đã thiệt mạng và 96 người khác bị thương.
Trong vụ đánh bom xảy ra vào sáng nay, làm rung chuyển thành phố Ghani, thủ phủ của tỉnh cùng tên Afghanistan.
Vụ nổ xảy ra gần khu phức hợp của Ban điều hành an ninh quốc gia.
Tại thành phố Ghani.
6 nạn nhân xấu số bao gồm 2 nhân viên an ninh và 4 dân thường.
Ít nhất 87 dân thường và 9 nhân viên an ninh khác bị thương trong vụ tấn công đẫm máu này.
Taliban ngay lập tức lên tiếng nhận là thủ phạm đứng đằng sau vụ tấn công táo tợn này.
Vừa có thêm một chiếc tàu cứu hộ người di cư cập cảng Lampedusa của Italia.
Đây là chiếc tàu thứ hai vi phạm lệnh cấm cập cảng của Italia trong hơn một tuần qua.
Hơn 40 người di cư từ châu Phi được tàu cứu hộ treo cờ Italia đưa đến cảng Lampedusa.
Dù có nhiều cảnh sát ở cảng này, nhưng những người di cư vẫn được vào cảng.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Đức cho biết đang làm việc với Ủy ban châu Âu để tìm giải pháp.
Cho những người di cư này và một con tàu cứu hộ khác đang đi vào lãnh hải Italia.
Đồng thời kêu gọi Italia cân nhắc về vấn đề đóng cảng Lampedusa.
Ủy ban Di sản Thế giới Liên Hợp Quốc UNESCO vừa quyết định những địa danh mới nhất.
Sẽ được vinh danh trong danh sách di sản thế giới.
Trong đó thành phố Babylon của Iraq cũng nằm trong danh sách tôn vinh.
Nhưng tổ chức này cũng cảnh báo địa danh này đang ở trong điều kiện cực kỳ dễ bị tổn thương.
Và cần các biện pháp bảo tồn khẩn cấp.
Ủy ban Di sản Thế giới của UNESCO đã xem xét và đưa thành phố Babylon.
Cùng với 34 địa danh khác vào danh sách di sản thế giới.
Phái đoàn Iraq tại cuộc họp đã hoan nghênh sự công nhận của UNESCO.
Coi đó là sự thừa nhận cho tầm quan trọng của nền văn minh Lưỡng Hà và thành phố Babylon.
Mặc dù đã được UNESCO khuyến cáo cần có các biện pháp bảo tồn khẩn cấp.
Nhưng Iraq vẫn phản đối xếp Babylon vào danh sách các di sản thế giới đang gặp nguy hiểm.
Singapore đang phải đối phó với dịch sốt xuất huyết nghiêm trọng hiếm thấy.
Với số ca nhiễm bệnh trong nửa đầu năm đã vượt qua con số của cả năm 2017 và 2018 cộng lại.
Dịch sốt xuất huyết ở quốc gia Đông Nam Á này sẽ trầm trọng hơn khi mùa khô nóng đang đến gần.
Tính từ đầu năm đến nay.
Singapore đã có hơn 6.600 người bị sốt xuất huyết.
Cơ quan môi trường quốc gia Singapore khẳng định.
Mặc dù cơ quan này và các nhà chức trách đã tăng cường kiểm soát và tiến hành nhiều biện pháp phòng ngừa dịch bệnh.
Nhưng người dân vẫn cần phải nâng cao ý thức trong việc gìn giữ nhà cửa sạch sẽ, không để muỗi có điều kiện sinh sôi.
Cơ quan cũng cảnh báo dịch bệnh sẽ còn diễn biến phức tạp trong mùa khô nóng, vốn là mùa sinh sản chính của loài muỗi gây bệnh.
Để ngăn chặn dịch, Singapore đã thực hiện nhiều biện pháp phòng ngừa.
Như khoanh vùng ổ dịch, phun mũi diệt thuốc, lắp đặt các bẫy bắt mũi, tuyên truyền nâng cao ý thức của người dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Ở Nhật Bản tồn tại một thực tế là ngày càng có nhiều người ngại yêu, ngại kết hôn và thích sống độc thân suốt đời.
Tuy nhiên, những người được gọi là FA cũng có lúc cần đến bạn đồng hành dù chỉ trong chốc lát và phải trả tiền.
Do đó các dịch vụ như là cho thuê người yêu để đi chơi lễ tình nhân hay ra mắt bố mẹ họ hàng.
Thuê bạn bè để cùng đi chơi tâm sự hoặc thậm chí là thuê bố mẹ.
Những dịch vụ đóng thế này ngày càng phổ biến ở Nhật Bản.
Vậy dịch vụ này diễn ra như thế nào? Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây.
Buồn biết bao khi vào ngày sinh nhật, chẳng có ai cùng bạn chia sẻ niềm vui bước sang tuổi mới.
Anh Kumpei Kuwamoto, một nhân viên văn phòng sống tại Tokyo.
Đã tìm đến dịch vụ cho thuê bạn bè và người thân có tên là Family Romance để nhờ giúp đỡ.
Chỉ sau một cú điện thoại, anh đã có khá nhiều bạn tới chúc mừng sinh nhật.
Và thành quả sau bữa tiệc là cả đống ảnh để anh tha hồ up lên mạng khoe với mọi người.
Cũng có người nghĩ rằng thật đáng xấu hổ khi dùng tiền để mua tình cảm bạn bè, gia đình.
Dù chỉ là trong chốc lát, nhưng tôi lại thấy đây là sự giúp đỡ lẫn nhau và mang lại niềm vui cho nhau.
Thì chẳng có gì sai cả.
Nếu các công ty cung cấp dịch vụ làm ăn đúng đắn, nghiêm túc thì tôi tin là họ sẽ có đông khách hàng.
Không đơn thuần vì mục đích kinh doanh kiếm lời.
Anh Yuichi Ishii, giám đốc công ty dịch vụ cho thuê bạn bè gia đình Family Romance tâm sự.
Những dịch vụ do công ty anh cung cấp có rất nhiều ý nghĩa.
Khi giúp khách hàng đương đầu với sự trống vắng và cô đơn.
Thậm chí lấp đầy những mảng trống trong cuộc sống của họ.
Tôi nhớ hết các khách hàng của mình.
Có lần tôi đóng vai cha của một cô dâu trẻ.
Cha ruột của cô gái này từ chối đến đám cưới của con gái mình vì cô đã có bầu trước khi kết hôn.
Hay một trường hợp khác, tôi đóng giả là cha của cô bé 12 tuổi sống với mẹ đơn thân.
Đứa bé đó bị bạn bè trong trường bắt nạt vì không có bố.
Bà mẹ đã thuê tôi giả là bố của đứa bé.
Đó là những khách hàng mà tôi không bao giờ quên và tôi tự hào là đã an ủi được họ phần nào.
Công việc kinh doanh của công ty Family Romance hiện đang phát đạt hơn bao giờ hết.
Chỉ cần nhận một khoản thù lao theo hợp đồng, anh Yuichi có thể trở thành một ông bố yêu thương con.
Một người chồng mẫu mực hay thậm chí là sếp của khách hàng.
Còn đây là một cuộc đóng thế khác diễn ra giữa hai người hoàn toàn xa lạ.
Anh Nishimoto đang cung cấp dịch vụ đóng giả bạn trai cho một người khách hàng nữ.
Con người có xu thế tâm sự những bí mật sâu xa nhất của mình với người lạ.
Và tôi đã nhận được nhiều lời đề nghị đóng thế bởi tôi là một người giỏi lắng nghe và giữ bí mật.
Nhu cầu của các khách hàng tìm đến tôi đang ngày càng tăng.
Thường thì anh Nishimoto cung cấp dịch vụ đóng thế với mức giá 10 đô la một giờ.
Và ngày nào anh cũng nhận được ít nhất một lời mời.
Ở Nhật Bản, người ta có thể dễ dàng thuê cả một gia đình trong một dịp đặc biệt nào đó.
Hay đơn giản là chỉ cần một người bạn để cùng đi mua sắm hay xem phim.
Vì sao dịch vụ đóng thế này?
Có động lực để phát triển nở rộ ở đất nước mặt trời mọc.
Có một thế hệ trẻ ở Nhật Bản được gọi là thế hệ vô hình.
Hay nói cách khác là họ tồn tại mà như không tồn tại.
Những con người này chỉ biết đến việc lao động thật chăm chỉ.
Và lựa chọn cuộc sống độc thân trong những căn hộ chật hẹp và tối giản.
Văn hóa làm việc cật lực, áp lực kinh tế và cả sự tiện lợi mà cách mạng công nghệ mang lại.
Được cho là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này.
Cặm cụi ở công sở từ sáng tới tối, làm việc nhiều giờ nhiều năm mà không cần biết đến ngày nghỉ.
Người Nhật Bản làm việc hơn 49 giờ một tuần.
Con số này là 16% với người Mỹ và 11% với người Pháp và Đức.
Nghỉ phép thậm chí còn bị coi là điều đáng xấu hổ.
Tệ hơn nữa là trở thành những con ốc cuộn mình trong vỏ.
Cắt đứt quan hệ với thế giới bên ngoài để đắm chìm vào thế giới ảo và truyện tranh.
Xu hướng chết trong cô đơn cũng đang trở thành vấn đề nhức nhối trong xã hội Nhật Bản.
Khi số người rơi vào tình trạng này ngày càng bị trẻ hóa.
Nữ giới và 76% nam giới trong độ tuổi từ 20 đến 30 ở Nhật Bản.
Không có nổi một mảnh tình vắt vai.
Đơn giản là họ ngại yêu, ngại kết hôn.
Rất khó để thúc đẩy hôn nhân và giúp giới trẻ thay đổi cách nhìn hiện nay về cuộc sống gia đình.
Trong bối cảnh tình trạng già hóa dân số tụt dốc nhanh như hiện nay.
Chính phủ đã phải chi hàng chục triệu đô la mỗi năm.
Cho các dự án khuyến khích giới trẻ hẹn hò và kết hôn.
Chưa có con số cụ thể.
Về việc những dịch vụ san sẻ nỗi cô đơn.
Đóng góp bao nhiêu phần trăm vào nền kinh tế Nhật Bản.
Nhưng sự xuất hiện như nấm sau mưa của các dịch vụ này.
Từ cho thuê gia đình, thuê bạn tâm tình.
Cho tới dịch vụ dành cho những người độc thân và môi giới hôn nhân.
Cho thấy những nỗ lực thời gian qua của chính phủ Nhật Bản dường như vẫn chưa đủ.
Sau vài thập kỷ nỗ lực phát triển để trở thành nền kinh tế lớn thứ ba thế giới.
Một đất nước Á Đông vốn có truyền thống rất coi trọng các mối quan hệ gia đình.
Thì giờ đây muốn có được cảm giác thân thiết.
Tưởng chừng như là điều hiển nhiên ấy.
Thì không ít người Nhật Bản đã phải bỏ tiền ra mới có được.
Tuy vậy, niềm hạnh phúc ấy cũng chỉ kéo dài trong chốc lát.
Một mái nhà với ba thế hệ cùng chung sống.
Có tiếng cười của người già và tiếng nô đùa của những đứa trẻ.
Giờ đây đã trở thành giấc mơ đã xa ở đất nước này.
Và đó cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin GMT cộng 7 tối nay.
Hẹn gặp lại vào tối mai.